Bắt đầu từ ngày 1 tháng 5, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chính thức đưa tổng đài 111 vào hoạt động.
Tiếp nhận và giải đáp mọi thông tin về việc triển khai gói an sinh xã hội, hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Và theo ghi nhận tính đến thời điểm hiện tại, tổng đài đã nhận và giải đáp thắc mắc cho hơn 8.000 cuộc gọi.
Theo Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Cục Trẻ Em Tổng đài 111, thì đây là lần đầu tiên tổng đài tiếp nhận một số lượng cuộc gọi lớn lên đến hơn 8.000 cuộc gọi.
Tổng đài 111 triển khai tại cả ba miền Bắc, Trung, Nam với 10 người trực mỗi ca.
Thời gian tới, ngoài việc tiếp nhận các cuộc gọi qua điện thoại, trung tâm sẽ tiếp nhận các thông tin offline.
Người dân hoàn toàn có thể gửi thông tin tới trung tâm bằng các hình thức như hòm thư điện tử và chat.
Và sau đó bộ phận chuyên môn sẽ trả lời hoặc tiếp nhận thông tin trực tuyến qua mạng xã hội.
Ngoài ra, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đã phát hành tờ rơi, bộ câu hỏi và các video được đăng tải trên trang thông tin điện tử của Bộ.
Để người dân tìm hiểu rõ về gói hỗ trợ cũng như đối tượng được hưởng gói hỗ trợ này.